Tại tỉnh Thanh Hóa, công an huyện Thọ Xuân vừa bắt giữ đối tượng Trần Văn Linh.
Sinh năm 1996, ở khu phố Tân Lập, thị trấn Sao Vàng.
Có hành vi sử dụng súng quân sự bắn bị thương một người.
Cụ thể khoảng 4 giờ ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Tại khu phố Xuân Hợp, thị trấn Sao Vàng, huyện Thọ Xuân.
Đã xảy ra vụ dùng súng quân dụng gây thương tích cho một người lái xe taxi.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân dẫn đến vụ việc.
Là do Trần Văn Linh nghi ngờ nam thanh niên sinh năm 1987.
Ở thị trấn Sao Vàng nói dối mình để Linh không tìm thấy bạn gái.
Trước đó, nam thanh niên là người chở taxi đưa bạn gái của Linh.
Nên Linh đã tức tối rút khẩu súng mang sẵn trong người bắn nạn nhân bị thương.
Sau khi gây án, Linh đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến ngày 11 tháng 3 năm 2022, công an huyện Thọ Xuân đã bắt giữ được Linh.
Khi đang lẩn trốn tại tp hcm, thu giữ khẩu súng gây án.
Với hành vi đánh bạc, hai đối tượng Lê Văn Tư 53 tuổi và Vi Hồng Thúy 40 tuổi.
Cả hai đều trú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Nhơn Trạch khởi tố.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, lực lượng công an bắt quả tang Lê Văn Tư đã có hành vi mua bán số đề cho Vi Hồng Thúy.
Với số tiền hơn 12 triệu đồng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng xác định thông qua tin nhắn.
Lê Văn Tư còn nhận ghi đề cho các đối tượng khác với số tiền trên phơi gần 16 triệu đồng.
Sau khi biết Tư bị bắt, đối tượng Thúy đã đến cơ quan công an đầu thú.
Lực lượng công an thu giữ của hai đối tượng bốn điện thoại di động.
Một cuốn sổ dùng để ghi phơi đề và gần.